Chắc chắn nhiều người trong chúng ta vẫn nhớ đến vụ án xuyên thế kỷ.
Về hành trình điều tra truy bắt người rừng Ma Xeo Chứ.
Không phải gọi đây là một kỳ án.
Mặc dù câu chuyện về kỳ án người rừng Ma Xeo Chứ đã đến hồi kết thúc cũng gần chục năm nay.
Nhưng với nhiều người, đó vẫn còn là một khoảng trống rất bí ẩn.
Giờ đây, Marcel Chứ vẫn đang thụ lý bản án chung thân vì tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ vũ khí.
Nhưng những tháng ngày sống hoang dã của người rừng đã chấm hết.
Nhưng kỳ thực cho đến bây giờ, khi nói về chặng đường hơn 20 năm lẩn trốn trong rừng sâu của Marcel Chứ.
Nhiều người vẫn còn đặt ra nhiều hoài nghi.
Cuộc sống trong rừng sâu, vách đá treo leo của Chứ đã trở thành một câu chuyện mà bất kỳ ai cũng vướng vào sự ngờ vực khó hiểu.
Chuyên án truy bắt người rừng cũng là một trong những vụ án kéo dài nhất trong lịch sử điều tra của lực lượng cảnh sát tỉnh Lào Cai.
Với những mong muốn để quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vụ án người rừng Marcel Chứ.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này xin được gửi đến quý vị và các bạn những tình tiết chưa từng được công bố về hành trình hơn 10 năm điều tra và truy bắt người rừng Ma Xeo Chứ.

Phòng làm việc, nhấp chén chè đặc còn nghi ngút hơi nóng, Thượng tá Trương Mạnh Hùng chậm rãi kể lại từng chi tiết của câu chuyện.

chương trình hồ sơ vụ án kỳ này xin được gửi đến quý vị và các bạn những tình tiết chưa từng được công bố về hành trình hơn mười năm điều tra và truy bắt người rừng marcel chứ
Nhưng khi bị bắt rồi, một Marcel Chứ bằng da bằng thịt thì mọi người lại đói đó là huyền thoại phá án của công an tỉnh Lào Cai.
Và câu chuyện về người rừng là có thật, chứ không phải trong văn chương sách vở.
Bởi từ một người bình thường bỗng dưng trở thành người rừng sống gần 20 năm trong rừng.
Trên những vách núi đá treo leo luôn là điều khó lý giải và thậm chí là không thể hiểu.
Nhưng cái gì cũng có nguyên do của nó.
Câu chuyện trở thành người rừng của Ma Xeo Trứ cũng như vậy.
Ma Xeo Chứ sinh năm 1954.
Tuy sinh ra trong một gia đình đông con và lại là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhưng chứ lại được ăn học nhiều hơn mọi người.
Từ nhỏ chứ đã tỏ ra là một cậu bé thông minh sáng dạ.
Nên được cha mẹ cho ăn học đầy đủ.
Chính vì điều này mà khi lớn lên, chứ trở thành một trong những người biết nhiều chữ nhất bản làng.
Chứ vốn khỏe mạnh và thông minh.
Nên ông Vàng thường tin tưởng giao nhiều trọng trách thay mình.
Giữa cánh rừng bạt ngàn ngô và lúa nương.
Chứ lớn nhanh như thổi và trở thành con của núi rừng.
Đi rừng thạo như lòng bàn tay.
Kinh nghiệm săn thú giỏi vào bậc nhất bản làng.
Bản thân của đối tượng là sinh.
Là người địa phương.
Cho nên là cái việc sinh sống.
Hái lượm ăn.
Những cái ăn cây gì, những củ gì.
Là đối tượng này là nắm bắt được.
Cuộc kháng chiến chống Mỹ cần thêm nhiều nhân lực và của cải.
Khi Chứ tròn 22 tuổi.
Đã lên xã viết đơn gia nhập bộ đội.
Trúng tuyển nghĩa vụ quân sự.
Và được đi bộ đội chứ mừng lắm.
Về khoe khắp bản làng.
mùng hai tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Chứ lên đường nhập ngũ.
Cũng từ đấy cuộc đời Chứ bước sang giai đoạn mới.
Với bản chất thông minh.
Nên khi vào môi trường quân ngũ.
Chứ nhanh chóng thể hiện được những khả năng của mình.
Trở về sau cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Chứ tiếp tục cùng bà con.
Bộ đội biên phòng tham gia cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc.
những năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Chiến tranh kết thúc.
Chứ ra quân sau 7 năm đi bộ đội.
Là một trong số ít những người được học nhiều.
Lại đi bộ đội.
Nên vừa trở về.
Chứ đã được mời làm chức phó chủ tịch xã Nàn Xín của huyện Bắc Hà.
Quản lý nhiều công việc của chính quyền cơ sở lúc đó.
Là một người thông minh.
Lại có thời gian huấn luyện trong quân ngũ.
Nên chứ đã thể hiện được nhiều tư chất của một người cán bộ có tài.
Công việc của một cán bộ xã đã giúp đời sống của gia đình chứ trở nên rất ổn định.
Chứ trở thành một tấm gương điển hình.
Để những người đồng bào dân tộc cùng bản.
Cùng xã dạy dỗ con cái.
Không phụ lòng của những người dân bản.
Chứ đã trở thành người cán bộ có tài.
Và có trách nhiệm với công việc.
cho đến năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Lãnh đạo huyện Bắc Hà thời điểm đó.
Đã muốn đào tạo chứ thành một cán bộ nguồn.
Để gây dựng cơ sở tại địa phương.
Chính vì điều này.
Chứ được cơ cấu lên chức chủ tịch xã.
Để có nhiều cơ hội cống hiến cho nhân dân chính quyền.
Tuy được sự ủng hộ của lãnh đạo huyện.
Cũng như sự mong mỏi của đồng bào ở xã.
Nhưng Chứ đã từ chối vị trí chủ tịch.
Chứ nói với mọi người rằng.
Mình được quân đội đào tạo.
Nên chỉ muốn làm công việc nào liên quan đến quân sự.
Thỏa theo ý nguyện đó.
Chứ đã được nhận chức xã đội trưởng Nàn Xín.
Khi được đảm nhận nhiệm vụ của người xã đội trưởng.
Marcel Chứ đã thể hiện được rất nhiều.
Những kiến thức về quốc phòng.
Mà đã từng được học.
Với những gì đã được đào tạo.
Trong vòng 7 năm quân ngũ.
Chứ đã trở thành một trong những người xã đội trưởng.
Có tài bậc nhất của huyện Bắc Hà thời điểm đó.
Bản thân Ma Diệp Chứ là một thanh niên.
Người địa phương.
Có sức khỏe và đã.
Dạ.
Đã từng là một trong những người phục vụ trong quân đội.
Và đã đi bộ đội về địa phương.
Sau khi Ma Xeo Chứ.
Đi nghĩa vụ quân sự.
Được quân đội huấn luyện.
Những cái kỹ năng trong công tác đấu tranh.
Bảo vệ Tổ quốc.
Sau khi về địa phương thì cũng được.
Nhân dân địa phương tín nhiệm.
Vốn là người sống cầu toàn.
Lại rất hòa đồng với mọi người.
Nên Marcel Chứ rất được lòng hàng xóm láng giềng.
Cuộc sống của gia đình.
Trôi qua trong sự yên ả.
Và sự ca ngợi của bản làng.
Ngấm tưởng một cuộc sống hạnh phúc sẽ đến với chứ.
Thì một việc bất ngờ đã xảy ra.
Nhưng trong một buổi tối định mệnh.
vào tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Cuộc đời của Marcel Chứ.
Đã hoàn toàn rẽ lối.
Chuyện là vào thời điểm đó.
Tại bản của Chứ.
Khi có một gia đình tổ chức cúng ma rất lớn.
Cho người nhà vừa mất.
Theo phong tục của đồng bào người Mông.
Thì nghi thức cúng ma vô cùng quan trọng.
Sau khi đưa tiễn người chết được 3 ngày.
Gia đình sẽ tổ chức.
Các nghi thức cúng ma.
Để linh hồn được siêu thoát.
Trong nghi thức cúng ma.
Con cháu họ hàng sẽ tập trung tất cả lại.
Để cùng lễ và ăn uống.
Gia đình Chứ ở gần nhà có đám tang.
Nhưng chứ không tham dự buổi lễ cúng ma.
Vì hôm đó phải lên xã.
Để trực công việc.
Vào khoảng hơn 10 giờ đêm.
Thời điểm này các đám cúng ma.
Nhà hàng xóm bên cạnh cũng đã xong xuôi.
Tuy nhiên lúc này khi Chứ bước vào tới cổng.
Thì thấy có một bóng dáng người.
Đang đứng trước cửa nhà.
Chứ lặng lẽ tiến lại gần và hỏi.
Ai đấy? Tuy hỏi rất to.
Nhưng bóng người kia vẫn không lên tiếng.
Lúc này Chữ nghĩ rằng bóng người kia có thể là.
Kẻ xấu đang định vào nhà để ăn trộm.
Ngay lúc đó, chú chạy lại gần.
Và tát mạnh vào mặt người kia.
Bị tát, kẻ lạ mặt bỏ chạy.
Và cũng không nói bất kỳ câu nào.
Tối hôm đó Chứ đã thức cả đêm.
Để đề phòng kẻ làm mặt kia quay lại.
Khi đã nói chuyện với người nhà.
Chứ mới biết rằng.
Người vừa bị mình tát chính là thầy phù thủy.
Chuyên làm lễ ma khô rất mưu mẹo.
Nên sẽ bị trả thù.
Không cần suy nghĩ nhiều.
Chứ ngay lập tức.
Xách súng AK và lựu đạn.
Nhà nước cấp đem trả cho công an huyện.
Trước khi bỏ trốn lên rừng.
Thần hồn nát thần tính.
Sau khi trả vũ khí quân trang cho công an.
Chứ thu xếp hành lý.
Rồi chỉ kịp bảo với vợ mình.
Là chị Dúa rằng.
Tao lên nương lúa của nhà mình ở.
Mẹ mày có việc gì thì cứ lên đó tìm.
Thi thoảng đem cơm nước lên cho tao nữa.
Nói rồi chứ biến vào màn đêm.
Biến về phía rừng già.
chứ không có gì để tìm
Trong quá trình sinh sống.
Và làm việc tại địa phương.
Thì Ma Xeo Chứ cũng có một vài cái.
Va chạm với bà con nhân dân.
Ở địa phương.
Thế thì sau đó thì.
Cơ quan lúc đó là chính quyền.
Địa phương xã.
Đưa cái đối tượng ra để.
Phê bình kiểm điểm.
Đối tượng mang lòng tự ái.
Đơn vị địa phương đi.
Thế thì đi.
Đi đâu thì lúc đó thì cũng chưa ai rõ.
Người nhà biết chuyện chứ bỏ lên rừng sống.
Cứ nghĩ chỉ một vài ngày sẽ quay trở về.
Nên ngày nào cũng mang cơm và đồ dùng lên lán.
Khu lán cách nhà tới hơn 15 cây số.
Nên khi chứ lên đó sống chỉ có người nhà biết.
Nhưng được một thời gian người nhà bắt đầu cảm thấy ngờ vực.
Với việc chứ bỗng nhiên bỏ lên rừng sống.
Và càng ngày, những người thân trong gia đình càng lấy làm khó hiểu.
Về hành động bất bình thường của Chứ.
Mọi người trong nhà lúc đó đều cho rằng chứ đã bị ma làm.
Sau nhiều lần khuyên bảo không thành.
Ông Marcel Vàng đã khuyên vợ chứ.
Mời các thầy cúng nổi tiếng trong vùng đến cúng trừ ma.
Nhưng chứ dứt khoát không về.
Và cố gắng giải thích cho mọi người về chuyện xô xát đã xảy ra.
Và khẳng định rất có thể thầy phù thủy kia sẽ quay lại trả thù.
tuy nhiên lúc đó chứ đã bị ma làm
Không có bất kỳ ai tin những lời giải thích của Chứ.
Do thái độ cương quyết không chịu về.
Nên mọi người tập trung bắt trói chứ đưa về nhà.
Buổi trừ tà ngay lập tức được diễn ra để đuổi con ma đã ám vào.
Nhưng càng nói về việc mình không hề bị ma nhập.
Thì người nhà càng không tin.
Thậm chí ngay cả vợ cũng không tin.
Y chán nản và tuyệt vọng đến độ.
Quyết định sau khi cúng xong sẽ bỏ hẳn lên rừng để sinh sống. Ngày thứ ba của lễ cúng trừ ma.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé